Hội đồng xét xử đánh giá Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng là người giữ vai trò cao nhất trong vụ án.
Nên chịu mức án cao hơn các bị cáo khác.
Sau gần 5 ngày xét xử, chiều ngày 27 tháng 3, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tuyên án sơ thẩm đối với Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng.
Cùng 14 đồng phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tân Hoàng Minh.
Hội đồng xét xử đánh giá hành vi phạm tội của các bị cáo gây nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm đến quyền sở hữu tài sản hợp pháp của công dân được pháp luật và nhà nước bảo vệ.
Các bị cáo đã chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn nên cần cách ly khỏi xã hội một thời gian.
Trong đó, bị cáo Đỗ Anh Dũng là người đề ra chủ trương phát hành trái phiếu của Tân Hoàng Minh.
Để huy động tiền cho tập đoàn nên là người giữ vai trò cao nhất chịu mức án cao hơn các bị cáo khác.
Đỗ Hoàng Việt là người trực tiếp điều hành phát hành trái phiếu cho Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bán trái phiếu cho các nhà đầu tư, chiếm đoạt số tiền hơn 8.000 tỷ đồng của hơn 6.000 nhà đầu tư.
Các bị cáo còn lại đóng vai trò giúp sức không hưởng lợi.
Khi lượng hình, hội đồng xét xử xem xét tình tiết giảm nhẹ của các bị cáo như gia đình có công với cách mạng.
Nộp khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án, được nhiều bị hại viết đơn xin giảm án.
Hội đồng xét xử đánh giá việc khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án hơn 8.600 tỷ đồng là cố gắng rất lớn của gia đình bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Do đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh 8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng tội danh trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh, 36 tháng tù kể từ ngày bị bắt tạm giam.
Trong quá trình diễn ra phiên xét xử, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng khai lý do phát hành trái phiếu do năm 2021, Tân Hoàng Minh cần nhiều vốn hơn.
Nên bị cáo đã bàn bạc với con trai về việc huy động vốn từ nhà tài trợ, không chỉ từ vốn ngân hàng.
Do đó, bị cáo bảo con trai Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh, tìm hiểu thêm một kênh huy động vốn.
Đỗ Hoàng Việt đề xuất triển khai kênh trái phiếu.
Đối với việc chạy dòng tiền để phát hành trái phiếu, Chủ tịch Tân Hoàng Minh thừa nhận có sai phạm và với chức vụ là người đứng đầu.
Bị cáo nhận trách nhiệm của bản thân.
Tuy nhiên, bị cáo khẳng định khi phát hành trái phiếu, trong thâm tâm chưa bao giờ có ý nghĩ chiếm đoạt tiền của người mua.
Với những khoản tiền lãi của các hợp đồng đến hạn trước khi bị bắt, bị cáo xin nhận trách nhiệm trả số tiền này.
Với khoản lãi sau khi bị bắt, bị cáo cho biết tuân thủ theo quy định của hội đồng xét xử.
Bào chữa cho ông Đỗ Anh Dũng, luật sư Giang Hồng Thanh gửi lời cảm ơn sự bao dung độ lượng của nhiều bị hại.
Bởi nhiều người trong hoàn cảnh khó khăn vất vả vẫn đánh giá bị cáo Dũng không có ý định lừa đảo.
Thông qua việc trước khi bị bắt, bị cáo vẫn trả gốc lãi đầy đủ cho các nhà đầu tư.
Mức án dành cho 13 bị cáo còn lại: Nguyễn Mạnh Hùng, Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn Đầu tư Bất động sản Ngôi sao Việt, lĩnh 24 tháng tù.
Trần Hồng Sơn, Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil, lĩnh án 24 tháng tù.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh lĩnh 24 tháng tù.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông, lĩnh án 24 tháng tù.
Hoàng Quyết Chiến, Phó Giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán Tập đoàn Tân Hoàng Minh, lĩnh 30 tháng tù.
Lê Thị Mai, nguyên Phó Giám đốc thường trực Ban Nguồn vốn Tập đoàn Tân Hoàng Minh, lĩnh 30 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Vũ Lê Vân Anh, Phó Giám đốc Ban nguồn vốn Tập đoàn Tân Hoàng Minh, lĩnh 30 tháng tù.
Nguyễn Văn Khẩn, Phó phòng Ngân sách Trung tâm Tài chính Kế toán Tập đoàn Tân Hoàng Minh, lĩnh 30 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Phùng Thế Tính, Phó Giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán kiêm Kế toán trưởng Tân Hoàng Minh lĩnh 30 tháng tù.
Bùi Thị Ngọc Lân, cựu phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ tư vấn tài chính kế toán và kiểm toán Nam Việt, chi nhánh phía Bắc, lĩnh án 24 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Lê Văn Giò, Tổng Giám đốc Công ty CPA Hà Nội, lĩnh 24 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Nguyễn Thị Hải, cựu phó tổng giám đốc công ty CPA Hà Nội, lĩnh án 18 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Phan Anh Hùng, cựu phó giám đốc công ty CPA Hà Nội chi nhánh Sài Gòn, lĩnh 18 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Bị cáo được trả tự do ngay tại phiên tòa.
Nhà đầu tư cần làm gì để nhận lại tiền?
Vấn đề dư luận quan tâm là các nhà đầu tư trái phiếu Tân Hoàng Minh cũng là bị hại trong vụ án này phải làm gì để thu hồi lại số tiền đã đầu tư vào trái phiếu.
Luật sư Nguyễn Thị Mai, công ty luật Hà Trọng Đại và Cộng sự cùng các đồng nghiệp bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho hàng chục nhà đầu tư là bị hại trong vụ án Tân Hoàng Minh cho biết.
Các bị hại để lấy lại số tiền chính đáng của mình cần lưu ý một số điểm sau.
Thứ nhất, hiện cơ quan tiến hành tố tụng đã thu hồi đầy đủ số tiền Tập đoàn Tân Hoàng Minh chiếm đoạt là hơn 8.600 tỷ đồng.
Điều 30 Bộ Luật Tố tụng Hình sự năm 2015 quy định việc giải quyết vấn đề dân sự trong vụ án hình sự được tiến hành cùng với việc giải quyết vụ án hình sự.
Do vậy, vấn đề bồi thường thiệt hại cho các nhà đầu tư sẽ được giải quyết tại phiên tòa hình sự đang được Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xét xử sơ thẩm.
Căn cứ khoản 1, điều 106 Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015 thì hội đồng xét xử sẽ quyết định việc các bị cáo sẽ có trách nhiệm bồi thường thiệt hại cho ai.
Bồi thường bao nhiêu, nội dung này sẽ thể hiện trong bản án sơ thẩm và bản án phúc thẩm nếu có kháng cáo.
Như vậy, các nhà đầu tư là bị hại trong vụ án để lấy lại được số tiền mua trái phiếu thì cần căn cứ vào việc hội đồng xét xử sẽ tuyên.
Việc xử lý số tiền hơn 8.600 tỷ đồng là số tiền khắc phục hậu quả ở trong bản án.
Sau khi nhận được bản án có hiệu lực pháp luật giải quyết vụ án, các nhà đầu tư phải liên hệ với Cục Thi hành án dân sự thành phố Hà Nội.
Để làm thủ tục yêu cầu thi hành án, hoàn trả lại toàn bộ số tiền được bồi thường theo nội dung đã thể hiện trong bản án hình sự có hiệu lực pháp luật.
Thứ hai, việc kiểm tra toàn bộ thông tin cá nhân cũng như số tiền bị thiệt hại.
Việc xác định tư cách bị hại trong vụ án được căn cứ vào các thông tin của nhà đầu tư đã đăng ký mua trái phiếu với Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Vụ án có hơn 6.600 bị hại, do vậy rất dễ nhầm lẫn thông tin của bị hại trong quá trình giải quyết vụ án.
Điều này sẽ gây khó khăn trong việc yêu cầu thi hành án sau này.
Bởi vậy, để đảm bảo việc thi hành án thì chính nhà đầu tư cần phải rà soát đối chiếu thông tin cá nhân của mình trong hồ sơ vụ án.
Từ đó có kiến nghị sửa đổi, bổ sung đến thư ký phiên tòa để điều chỉnh kịp thời.
Thứ ba, ngay sau khi bản án hình sự xét xử vụ án có hiệu lực pháp luật, nhà đầu tư cần chuẩn bị hồ sơ gồm.
Đơn yêu cầu thi hành án dân sự, giấy tờ tùy thân của người yêu cầu, bản án có hiệu lực pháp luật gửi đến Cục Thi hành án dân sự thành phố Hà Nội.
Thời gian thực hiện thi hành án tùy thuộc vào từng trường hợp cụ thể.
Nhưng nếu không gặp các sự kiện bất khả kháng hoặc trì hoãn thì thường thời gian sẽ khoảng 1,5 tháng.
Thứ tư, điều 30 Luật thi hành án dân sự năm 2008 quy định, trong thời hạn 5 năm kể từ ngày bản án quyết định có hiệu lực pháp luật.
Người được thi hành án, người phải thi hành án có quyền yêu cầu cơ quan thi hành án dân sự có thẩm quyền ra quyết định thi hành án.
Theo đó, nhà đầu tư cần lưu ý về thời hiệu yêu cầu thi hành án để tránh trường hợp hết thời hiệu thực hiện yêu cầu thi hành án.
Trong phiên tòa xét xử, bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tân Hoàng Minh khẳng định sẽ có trách nhiệm trả các khoản tiền lãi trong hợp đồng mua bán trái phiếu đến hạn trước thời điểm bị bắt.
Trước đó, chiều ngày 20 tháng 3, sau khi tạm dừng để các bị hại mới đến có thời gian rà soát lại thông tin, số tiền bị chiếm đoạt.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục xét hỏi các bị cáo, người bị hại và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Được quyền trình bày yêu cầu trước khi tòa kết thúc xét hỏi, đa số các bị hại đều mong muốn cấp sơ thẩm buộc các bị cáo thanh toán tiền theo hợp đồng mua bán.
Chuyển nhượng trái phiếu đã ký với Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Cùng với đó, nhiều bị hại mong muốn sớm nhận được số tiền gốc đã đầu tư do thời gian qua gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Trong khi đó, một số bị hại đề nghị phải được thanh toán các khoản lãi phát sinh trong những năm qua.
Trước những yêu cầu trên của các nhà đầu tư, luật sư Nguyễn Chiến, người bảo vệ cho một số bị hại, đề nghị bị cáo Đỗ Anh Dũng trả lời.
Trình bày trước hội đồng xét xử, bị cáo Đỗ Anh Dũng khẳng định các khoản tiền lãi trong hợp đồng giữa tập đoàn này và các bị hại mà đến hạn trước thời điểm bị bắt thì xin nhận trách nhiệm trả lại số tiền đó.
Còn những khoản tiền lãi tính từ sau thời điểm tôi bị bắt, tôi tuân theo quyết định của hội đồng xét xử.
Ông Dũng nói thêm và thừa nhận đã khắc phục 8.645 tỷ đồng, trong đó đã nộp thừa hơn 1 tỷ đồng.
Cũng theo lời khai của Chủ tịch Tân Hoàng Minh, về nguyên tắc đây là vụ án hình sự về xâm phạm sở hữu, khi bị cáo bị bắt thì hợp đồng vô hiệu.
Về bản chất, tất cả số tiền đó đang được đưa vào kinh doanh và chưa phát sinh lợi nhuận nên bị cáo phải thu hồi về.
Do đó, ở đây chỉ có vấn đề về tinh thần tự nguyện và thái độ thiện chí của Tân Hoàng Minh, bị cáo Dũng nói.
Trước đó, bị cáo Đỗ Anh Dũng đã bày tỏ sự tôn trọng và xác nhận phần lớn nhận định, nhận xét của cơ quan điều tra, Viện Kiểm sát là chính xác, đúng với diễn biến vụ án và hành vi của bị cáo.
Bộ Luật Dân sự điều 131, hậu quả pháp lý của giao dịch dân sự vô hiệu.
Giao dịch dân sự vô hiệu không làm phát sinh thay đổi, chấm dứt quyền nghĩa vụ dân sự của các bên kể từ thời điểm giao dịch được xác lập.
Khi giao dịch dân sự vô hiệu thì các bên khôi phục lại tình trạng ban đầu, hoàn trả cho nhau những gì đã nhận.
Trường hợp không thể hoàn trả được bằng hiện vật thì trị giá thành tiền để hoàn trả.
Bên ngay tình trong việc thu hoa lợi lợi tức không phải hoàn trả lại hoa lợi lợi tức đó.
Bên có lỗi gây thiệt hại thì phải bồi thường.
Việc giải quyết hậu quả của giao dịch dân sự vô hiệu liên quan đến quyền nhân thân do bộ luật này, luật khác có liên quan quy định. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Hẹn